Trong gần 11.000 tỷ đồng mà ngành điện hỗ trợ cho khách hàng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Thì hơn một nửa trong số này, khoảng hơn 6.000 tỷ đồng.
Sẽ được dùng để hỗ trợ giảm giá tiền điện cho các cơ sở sản xuất kinh doanh trên cả nước.
Công ty điện lực tại các địa phương đã tiến hành giả soát, thống kê các đối tượng khách hàng.
Để kịp thời hỗ trợ giá điện theo mức quy định.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Trị.
Đây là doanh nghiệp sản xuất hàng may mặc với khoảng 2.000 công nhân đang làm việc tại phân xưởng.
Đơn vị đang đẩy mạnh sản xuất đúng vào thời điểm nắng nóng gai gắt ở khu vực miền Trung.
Nên lượng tiêu thụ điện tăng cao.
Theo quy định, công ty được hỗ trợ 10% giá điện, do đó đã tiết kiệm được một số kinh phí không nhỏ.
Đây thực sự là nguồn khích lệ lớn trước những khó khăn mà doanh nghiệp đang phải đối mặt.
theo quy định công ty được hỗ trợ mười giá điện do đó đã tiết kiệm được một số kinh phí không nhỏ
theo quy định công ty được hỗ trợ mười giá điện do đó đã tiết kiệm được một số kinh phí không nhỏ
Bốn và tháng 5, Công ty Điện lực Quảng Trị đã thực hiện giảm giá điện, giảm tiền điện cho hơn 192.000 khách hàng.
Với tổng số tiền đã giảm trước thuế là hơn 13,2 tỷ đồng.